Phú Yên có chiều dài đường sắt Bắc Nam hơn 95 km.
Trong thời gian qua, trên địa bàn đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông đường sắt nghiêm trọng.
Hầu hết các vụ tai nạn đều xảy ra tại các đường ngang do người dân tự mở trái phép.
Và đường ngang có cảnh báo, biển báo tự động.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên, trước thực trạng tai nạn giao thông đường sắt gia tăng.
Ở mức đáng báo động, ngoài tăng cường các biện pháp tuyên truyền.
Trong năm 2018, tỉnh sẽ đầu tư xây dựng gờ giảm tốc tại 23 điểm mức giao cắt.
Cùng mức giữa đường bộ và đường sắt, bổ sung biển báo hiệu đường bộ.
Vạch dừng xe tại 37 đường ngang với tổng kinh phí trên 1 tỷ đồng.
Cùng với đó, Cục Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Bộ Công an.
Cũng đã phối hợp với cảnh sát giao thông đường sắt công an tỉnh Phú Yên.
Và công an các địa phương tổng kiểm tra việc điều hành hoạt động của các ga.
Công tác tổ chức chạy tàu, tổ chức giao thông tại các đường gom.
Tường rào phòng hộ, đường ngang hợp pháp và lối đi dân sinh trên toàn tỉnh.
Hoạt động của các thiết bị cảnh báo tại các gác chắn, thông tin tín hiệu đường sắt.